Nhân dịp năm mới Đinh Dậu sắp đến, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm các nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Đến thăm giáo sư Phan Huy Lê, nghệ sĩ nhân dân Chu Thúy Quỳnh, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh Đảng, Nhà nước luôn ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp của các nhà trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Nhân dịp Tết Đinh Dậu 2017 sắp đến, đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn các văn nghệ sĩ, nhà khoa học dồi dào sức khỏe, sức sáng tạo, tiếp tục cống hiến trí tuệ vào sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Chúc mừng giáo sư Phan Huy Lê mới nhận giải thưởng Hồ Chí Minh lần thứ 5 năm 2017 với công trình lịch sử và văn hóa Việt Nam tiếp cận bộ phận.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá đây là giải thưởng cao quý ghi nhận những cống hiến xuất sắc của giáo sư cho ngành sử học cũng như trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học của đất nước.